Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo và toàn thể cơ quan Thành ủy Hà Nội đã quyên góp ủng hộ các gia đình và nạn nhân vụ cháy.
Mức quyên góp tối thiểu là một ngày lương.
Cũng trong sáng nay, nhiều cơ quan công sở, trường học trên địa bàn Hà Nội đã dành một phút mặc niệm 56 nạn nhân tử vong trong vụ cháy chung cư mini tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Tại nhiều trường học trên địa bàn thủ đô, nhà trường cũng dành phút tưởng niệm tới các nạn nhân vụ cháy chung cư mini tại phường Khương Hạ, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Chương trình cũng giúp cho các em học sinh phát huy tinh thần tương thân tương ái, san sẻ yêu thương, chung tay giúp đỡ cộng đồng, đồng thời nâng cao tinh thần phòng cháy. Và thưa quý vị,
Các điểm thu mua phế liệu nằm trong khu dân cư luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao do chứa nhiều nguyên vật liệu dễ cháy.
Trong điều kiện thời tiết nắng nóng thì chỉ cần một sơ suất nhỏ cũng có thể gây ra những hậu quả khó lường.
Do đó, thực hiện kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang, các xã phường trên địa bàn thành phố.
Tiến hành kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đối với các cơ sở kinh doanh phế liệu trên địa bàn.
Ghi nhận tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Sắp xếp vật tư, hàng hóa không đảm bảo khoảng cách an toàn.
Bố trí phương tiện hàng hóa cản trở lối thoát nạn.
Cơ sở không xây dựng phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đó là những lỗi vi phạm phổ biến mà lực lượng liên ngành của phường Phước Long đã phát hiện.
Trong đợt kiểm tra các cơ sở kinh doanh phế liệu trên địa bàn vừa qua.
Qua đó, Ủy ban nhân dân phường đã ban hành 4 quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với các cơ sở vi phạm. Ở đây.
Các cái vi phạm chủ yếu cơ sở là gì?
Thứ nhất là hoạt động là không có giấy phép kinh doanh.
Hồ sơ về phòng cháy cháy của cơ sở thì không đảm bảo hoặc là gì chưa thành lập, chưa lập hồ sơ.
Cái thứ hai nữa là gì?
Trong quá trình mà họ kinh doanh thì.
Sắp xếp vật tư hàng hóa nó không đảm bảo về cái khoảng cách ngăn cháy, đảm bảo cái lối thoát nạn.
Vấn đề này là vấn đề cực kỳ nguy hiểm.
Nó tiềm ẩn được cái nguy hiểm mà khi có xảy ra cái sự cố cháy nổ, tai nạn, cái đường lối thoát nạn nó không đảm bảo.
Trên địa bàn phường Phước Long hiện có 17 cơ sở kinh doanh thu mua phế liệu.
Đa số đều nằm trong khu dân cư đông đúc.
Mỗi ngày, các cơ sở này thu mua từ hàng chục đến hàng trăm kg phế liệu các loại.
Qua đợt tổng kiểm tra vừa qua cho thấy.
Đa số chủ các cơ sở đã nhận thức được tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy.
Từ đó đã trang bị các bình chữa cháy tại chỗ.
Biết sắp xếp các vật tư hàng hóa một cách gọn gàng, khoa học, đảm bảo lối thoát nạn.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng có nhiều cơ sở còn vi phạm các quy định đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trong quá trình kinh doanh.
Đặc điểm của các cơ sở thu mua phế liệu chủ yếu được xây dựng sơ sài, tạm bợ bằng các tấm tôn cũ.
Trong cơ sở thường chứa một khối lượng rất lớn các nguyên vật liệu dễ cháy như bao bì, bìa cắt tông, giấy, nhựa.
Do đó, nếu xảy ra cháy, nguy cơ cháy lan, cháy lớn là rất cao, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Chính vì vậy, cùng với việc tăng cường công tác kiểm tra, lực lượng chức năng cũng đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Hướng dẫn và cho chủ các cơ sở ký cam kết thực hiện các giải pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trong quá trình kinh doanh.
Nhà chị là kinh doanh phế liệu này.
Trước đây là do thì cũng sơ sài, nhưng mà thời gian này á là do ban phòng cháy chữa cháy của phường nhắc nhở.
Cho nên nhà chị đều giấy là nhà chị đi trong ngày, nhựa là đi trong ngày, còn sắt đồ thì nhà chị cũng cẩn thận hết mức tối đa.
Phòng cháy chữa cháy này, giày dép này, mũ bảo hiểm này, rồi là búa, rìu, thang thoát hiểm, tất cả chị đều trang bị.
Khi mấy anh đến đây thì nhắc nhở là.
Chị phải cẩn thận hơn, giả dụ như thế mà giấy đồ các thứ là xếp đặt ra sao ra sao thì chị cũng hiểu được phần nào rồi.
Ủy ban nhân dân phường Phước Long cũng đã tiến hành vận động 7 cơ sở tự dừng hoạt động, di rời ra khỏi khu dân cư.
Vận động hai cơ sở chuyển đổi loại hình kinh doanh theo chủ trương của Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Nhằm hạn chế những nguy cơ cháy nổ từ các kho phế liệu giữa các khu dân cư.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì ý thức của các chủ cơ sở là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Trong quá trình kinh doanh, các chủ cơ sở cần nêu cao ý thức cảnh giác.
Tuân thủ nghiêm các quy định trong phòng cháy chữa cháy để đảm bảo an toàn cho chính mình và mọi người.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa gia đình và người chưa thành niên thuộc Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã kết thúc phiên xử sơ thẩm xét xử 94 bị cáo trong vụ băng cam áo cam xông vào quán ốc.
Ở quận Bình Tân gây náo loạn.
Trong đó đối tượng cầm đầu Mai Nguyễn Xuân Thành bị tuyên phạt 10 năm tù về các tội danh cố ý gây thương tích.
Hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Hội đồng xét xử xác định hành vi đập phá quán, gây rối trật tự công cộng, coi thường pháp luật của 94 bị cáo.
Đã xâm phạm đến sức khỏe, tài sản của người khác và làm mất trật tự an toàn xã hội.
Đối tượng cầm đầu là Mai Nguyễn Xuân Thành bị tuyên phạt 10 năm tù.
Dương Đại Trí hay còn gọi là Trí Nhảm bị tuyên phạt 11 năm 6 tháng tù về các tội.
Danh cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Sáu bị cáo khác tuyên phạt từ 3 năm 9 tháng tù đến 9 năm 6 tháng tù.
Hồ Chí Linh, đối tượng được xem là nguyên nhân của vụ việc, nhận 4 năm 6 tháng tù.
Và Trần Thanh Tuấn 6 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Cùng tội danh, 71 bị cáo khác bị tuyên phạt từ 3 năm 11 ngày tù đến 3 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Phạm Anh Kiệt, Đào Minh Thiện, Lê Tuấn Kiệt phạm tội khi còn là trẻ vị thành niên.
Nên bị tuyên phạt từ 2 năm 6 tháng tù.
Đến 3 năm 3 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó do mâu thuẫn từ trước, ngày 5 tháng 6 năm hai nghìn.
Mai Nguyễn Xuân Thành và Dương Đại Trí đã rủ dê tập hợp hơn 60 người.
Kéo đến quán ốc ở quận Bình Tân và xông vào đập phá quán gây thương tích 35.
Cho bị hại Lâm Thành Long.
Các bị cáo ý thức được hành vi của mình gây nguy hiểm cho xã hội.
Gây mất an ninh trật tự nhưng vẫn ngang nhiên thực hiện công khai nơi công cộng.
Vận chuyển một bánh heroin mang đi tiêu thụ.
La Ngọc Thiết trú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Bình bắt quả tang.
Thiết bị phát hiện tại khu vực xã Quỳnh Hưng, huyện Quỳnh Phụ vào 7 giờ 30 phút ngày 13 tháng 9.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng La Ngọc Thiết đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Mở rộng điều tra đường dây vận chuyển ma túy liên tỉnh.
Lực lượng chức năng đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Thức.
Cùng chú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương hiện đang thụ lý điều tra vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do bị can Trần Minh Hân sinh năm 1984, thường trú tại phường Phú Hà, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận thực hiện.
quá trình điều tra vụ án xác định từ năm hai nghìn mười hai

Minh Hân đến làm việc tại phòng hành chính nhân sự của công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ nghệ gỗ Hoa Nét.
Có địa chỉ tại phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Quá trình làm việc tại đây để chiếm đoạt tiền của người khác.
Trần Minh Hân đã đưa ra thông tin gian dối về việc góp vốn là tiền mua hàng thanh lý.
Mua bán hàng hóa nhu yếu phẩm với công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ nghệ gỗ Hoa Nét.
Từ đó chiếm đoạt số tiền góp vốn của bị hại.
Để mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đề nghị.
Ai là bị hại hoặc biết về hành vi phạm tội của Trần Minh Hân.
Liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương có địa chỉ số 6.
Đường Cách mạng Tháng 8, phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Theo số điện thoại 0274 3822 444 hoặc điều tra viên Nguyễn Mạnh Hùng, thụ lý vụ án.
Số điện thoại 0933 350 770 để tiếp nhận giải quyết theo quy định.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Hà Tuấn Linh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 18, ngõ 61/16 Nguyễn Văn Giáp, tổ 15.
Phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Lò Văn Kiêm, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại bản Kép.
Xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Và đối tượng Trịnh Quang Hào, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Đỗ Thượng.
Xã Quang Vinh, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai triệu ba trăm bốn mươi năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát điện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.